Trong khi người nông dân vừa mới khôi phục lại sản xuất sau một thời gian dài chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thì những ngày gần đây, mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra ở một số nơi khiến cho nhiều nông hộ càng thêm điêu đứng.
Tại ấp Tân Hà, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước, mưa lớn kèm theo lốc xoáy diễn ra trong tối ngày 19 và 20 tháng 10.
Khiến cho hàng chục hecta cây trồng của người dân bị gãy đổ, ước thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo thống kê sơ bộ, khoảng 50 hộ dân ở ấp Tân Hà, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú đều bị ảnh hưởng do lốc xoáy 2 ngày qua.
Trong đó có khoảng 20 hộ thiệt hại nặng với 40 đến 50% diện tích cây trồng bị gãy đổ.
Ông Nguyễn Song Thao và các hộ dân sống dọc khu vực suối Giai, ấp Tân Hà khi kiểm tra vườn rẫy đều bất ngờ sau trận lốc xoáy xảy ra vào chiều qua.
Bởi vì khoảng thời gian này những năm trước, khu vực này hầu như không có lốc xoáy xuất hiện.
Nhưng năm nay, chỉ trong chớp mắt, hàng chục hecta cây trồng các loại đã bị cuồng phong kéo đổ.
Tháng 9 âm lịch này thì thường là nó chớm vào mùa khô, nhưng năm nay là do thời tiết nó thay đổi cho nên là nó lại mưa nhiều. Thì thế là gặp cái nền đất ướt, lâu ngày mưa nhiều nên là đất ướt thì gặp cái cơn lốc quá mạnh nên là dẫn đến là nó tàn phá mạnh quá. Cả cao su, cả điều lẫn tiêu là anh em bà con là thiệt hại rất là nặng. Theo tính toán của ông Thao, với 3 hecta cao su, 1,8 hecta điều và 900 nọc tiêu đang cho thu hoạch.
Nếu không bị lốc xoáy thì năm nay gia đình ông sẽ có khoản thu khoảng 600 triệu đồng.
Nhưng với việc hơn 400 cây cao su cùng 200 nọc tiêu và 50 cây điều bị gãy đổ, chắc chắn gia đình ông sẽ thất thu không dưới 200 triệu đồng.
Theo chia sẻ của các hộ dân, đối với cây tiêu có thể dựng lên lại để chăm sóc nhưng rất tốn chi phí.
Còn đối với diện tích điều và cao su, nếu số lượng cây bị gãy đổ nhiều.
Thì hầu như phải cắt bỏ hết vườn.
Vì nếu vườn cây có nhiều khoảng trống thì chỉ cần gió mạnh, sớm muộn các cây còn lại cũng sẽ gãy đổ.
Vì vậy mong muốn của các hộ dân lúc này là chính quyền địa phương sẽ có chính sách hỗ trợ phù hợp.
Để họ sớm ổn định lại sản xuất, tái canh cây trồng.